Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, đó chính là ý thức chưa tốt của một bộ phận người dân.
Nhiều trường hợp đã cố tình ra đường, thậm chí là trốn khỏi khu vực phong tỏa, khiến cho công tác truy vết dập dịch gặp nhiều khó khăn.
Để hạn chế tối đa thực trạng này, nhiều sáng kiến đã được áp dụng, trong đó có việc sử dụng flycam giám sát trong các khu cách ly.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự dưới đây của chúng tôi.
Cứ một ngày hai lần, thay vì những công việc quen thuộc, các cán bộ thuộc Trung tâm Văn hóa Thông tin huyện Mê Linh lại sử dụng thiết bị flycam.
Để giám sát người dân trong khu phong tỏa tại thôn Lâm Hộ, xã Thanh Lâm và thôn Phù Trì, xã Kim Hoa.
Bay thì nói chung là anh em tổ bay thì bay thường xuyên trong ngày, bất kể ngày đêm, vào giờ muộn anh em vẫn có thể bay.
Camera thì cho chạy dọc theo đường thì có ai là mình phát hiện được ngay.
Địa hình ở đây thì nó có các ngõ ô bàn cờ thì nó cũng dễ bay và kiểm soát người ra vào nó cũng dễ.
Việc sử dụng flycam để giám sát tình hình trong các khu giãn cách xã hội là giải pháp mới nhất của địa phương.
Sau khi lãnh đạo Thành ủy Hà Nội kiểm tra về công tác phòng chống dịch COVID-19 của huyện Mê Linh.
Khi phát hiện các trường hợp người dân vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tổ bay sẽ chuyển hình ảnh về sở chỉ huy xác minh và xử phạt theo quy định.
Đến ngày hôm qua thì mới phát hiện được 3 cái trường hợp ra ngoài không lý do.
Cố tình không lý do và chúng tôi cũng đã trích xuất hình ảnh gửi xuống về hai cái đơn vị xã này để mà xử phạt nguội theo quy định.
Khi chúng tôi thông báo gửi ảnh về thì họ nhận diện là đúng đây là mình rồi.
Họ không phản ứng gì và chấp hành rất là nghiêm theo cái quy định của công tác phòng chống dịch.
Bước đầu việc thực hiện giám sát đã giúp tiết kiệm.
Được nguồn nhân lực và mang lại hiệu quả tích cực.
Song song với việc sử dụng flycam, huyện Mê Linh vẫn sẽ duy trì lực lượng tuần tra như từ trước đến nay để có thể bao quát tình hình.
Sau khi triển khai có hiệu quả này thì chúng tôi sẽ báo cáo lại với các đồng chí lãnh đạo huyện cũng như ban chỉ đạo của huyện để mà nhân rộng cái mô hình này.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ đề xuất là sẽ triển khai cái flycam này để giám sát rộng hơn trên địa bàn.
Ví dụ như giám sát ở cái vị trí các chốt giữa huyện này với huyện khác.
Mới đây, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội thống nhất với đề xuất của Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc thiết lập ba vùng theo nguyên tắc phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Và với việc áp dụng mô hình giám sát bằng flycam như vậy sẽ giúp nâng cao ý thức người dân hơn nữa trong công tác phòng chống dịch bệnh.